Sau một thời gian mật phục, tại tiểu khu 1191 thuộc rừng cộng đồng do Ủy ban Nhân dân xã Cư Đram, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk quản lý.
Công an huyện Crong Bông đã bắt quả tang 6 đối tượng đang có hành vi khai thác lâm sản trái phép.
Phương thức hoạt động của các đối tượng này là thường tổ chức thành nhóm nhỏ từ 2 cho đến 3 người, nhiều lần lên rừng.
Và ngang nhiên sử dụng cưa xăng để xẻ gỗ, tập kết chờ ngày vận chuyển ra khỏi rừng.
Đây là hình ảnh ghi nhận tại hiện trường vụ phá rừng.
Tại đây, rất nhiều cây rừng có đường kính từ 1 mét trở lên đã bị các đối tượng lâm tặc dùng cưa máy cắt hạ.
Xẻ thành phẩm nằm ngổn ngang dọc hai bên đường mòn.
Một số phách gỗ được xẻ thành phẩm đã được lâm tặc dùng trâu kéo ra khỏi rừng.
Vụ phá rừng quy mô lớn này chỉ được phát hiện khi lực lượng công an huyện Krông Bông bí mật mật phục bắt quả tang.
Theo đó, lực lượng công an đã bí mật ghi hình và bắt hai đối tượng đang sử dụng cưa máy cưa hạ cây.
Tiếp tục đi vào sâu hơn, phát hiện thêm hai vị trí đang bị bốn đối tượng thực hiện hành vi phá rừng.
Theo lời khai của các đối tượng, thường tổ chức thành nhóm nhỏ từ 2 đến 3 người.
Nhiều lần lên rừng sử dụng cưa xăng để xẻ gỗ tập kết, chờ ngày vận chuyển ra khỏi rừng.

tại tỉnh khu một nghìn một trăm chín mươi một thịnh xã cửu râm là khu vực rừng tác động xâm hại nghiêm trọng
Cắt xong thì lại gặp mấy anh công an nó dìm bắt. Đấy.

Và nắm tình hình thì chúng tôi xác định rằng là cái rừng tự nhiên tại tiểu khu 1191 thuộc xã Cư Râm.
ngày chín tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai chúng tôi đã phát hiện ba trường hợp sáu đối tượng có hành vi khai thác
Nghiệp vụ rồi trực tiếp sử dụng trinh sát để mà.

Công an huyện Grongbong đang tiến hành khám nghiệm hiện trường, đo đếm và xác định chủng loại gỗ để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Tuy nhiên trong vụ việc này, việc quản lý rừng lại để lâm tặc nhiều ngày tấn công rừng, xẻ thịt tại chỗ như thế này.
Thì cần xem xét lại trách nhiệm của đơn vị chủ rừng ở đây.